Số ca nhiễm virus Zika tại thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục gia tăng.
Thông tin từ Trung tâm Y tế Dự phòng thành phố cho biết, hiện toàn thành phố đã có 46 ca nhiễm virus Zika.
Đây là báo cáo số trường hợp được chuẩn đoán xác định qua hệ thống giám sát trọng điểm bệnh.
Sốt xuất huyết, bệnh do virus Zika và đã được điều tra dịch tễ từ khoa kiểm soát bệnh truyền nhiễm.
Trung tâm Y tế Dự phòng Thành phố Hồ Chí Minh.
Với 8 ca nhiễm mới ghi nhận tính đến 18 h ngày 17 tháng 11 năm 2015.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có 46 trường hợp nhiễm virus Zika được xác định.
Công tác phòng chống dịch bệnh do virus Zika đang được thành phố Hồ Chí Minh đẩy mạnh.
Tuy nhiên, qua thực tế giám sát công tác phòng chống dịch Zika mới đây.
Sở Y tế thành phố cho rằng một số quận huyện vẫn chưa tích cực vào cuộc.
Chưa thường xuyên vệ sinh môi trường, diệt mũi, lăng quăng.
Còn tình trạng nhiều khu vực vẫn còn nhiều vật dụng bị đọng nước, có lăng quăng.
Đặc biệt ở quận 2, quận 9, Thủ Đức có nhiều công trình xây dựng gây ứ đọng nước.
Mất vệ sinh, tạo điều kiện phát sinh loang quăng, muỗi.
Đến nay, chưa có khuyến cáo hạn chế đi đến những nơi có ca bệnh.
Tuy nhiên, người dân, đặc biệt là thai phụ, cần chủ động phòng tránh mũi đốt.
Mọi người mọi nhà tích cực chủ động diệt loang quăng, diệt muỗi.
Để phòng bệnh sốt xuất huyết và bệnh do virus Zika.